Đang thực hiện dự án, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội nhấn mạnh, thành phố Hà Nội sẽ ưu tiên vốn để sớm hoàn thành dự án. Dự án cải thiện hệ thống tiêu nước khu phía Tây thành phố Hà Nội.
Trạm bơm tiêu Yên Nghĩa là một trong những công trình trọng điểm của thành phố Hà Nội.
Khi đưa vào vận hành, dự kiến dự án sẽ bảo đảm tiêu úng cho 6.300 hectare của huyện Hoài Đức.
Quận Hà Đông, quận Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đồng thời cùng với các công trình đầu mối khác sẽ bảo đảm tiêu cho gần 19.000 hectare khu vực Tây thành phố Hà Nội.
Phát biểu tại buổi kiểm tra, đồng chí Hoàng Trung Hải cho biết.
Nhiều năm qua, mặc dù tình hình thoát nước tại Hà Nội có tiến triển.
Nhưng úng ngập vẫn là thách thức lớn khi mùa mưa đến.
Đặc biệt, với tình hình biến đổi khí hậu, đô thị hóa nhanh.
Vấn đề giải quyết úng ngập của Hà Nội càng phải đẩy nhanh và phải giải quyết căn cơ bài bản.
Không thể để tình trạng ngập úng như năm 2008 tái diễn.
Đồng chí nhấn mạnh đây là một dự án quan trọng.
Đề nghị các cơ sở ban ngành thành phố ưu tiên nguồn vốn để hoàn thành trước mùa mưa năm 2018.
Trước đó, đồng chí Hoàng Trung Hải đã đi kiểm tra tình hình kè đê chống sạt lở bờ sông Hồng, sông Đuống.
Hôm qua mùng 3 tháng 2, tức sáng mùng 7 Tết, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã về thăm.
Và dự lễ hưởng ứng Tết trồng cây tại kho kỹ thuật tổng hợp 102 của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Đóng quân trên địa bàn huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước.
Đặng Thị Ngọc Thịnh bày tỏ vui mừng trước việc làm của toàn lực lượng cán bộ.
Chiến sĩ Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng trong việc thực hiện Tết trồng cây.
Đồng thời đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương, các bộ ban ngành.
Đoàn thể các cấp tuyên truyền sâu rộng dưới nhiều hình thức để phát huy ý nghĩa.
Vai trò của Tết trồng cây cũng như lợi ích lâu dài, giá trị nhân văn việc trồng cây mang lại.
Việc trồng rừng trồng cây cần đảm bảo thiết thực, hiệu quả, tiết kiệm, tránh phô trương và hình thức.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cũng kêu gọi nhân dân tích cực tham gia trồng rừng.
Bảo vệ rừng, ngăn chặn tình trạng chặt phá đốt rừng, phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Nâng cao thu nhập và chất lượng cuộc sống.
Cũng tại buổi lễ phát động, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao phần quà thiết thực.
Gửi tới Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, cán bộ chiến sĩ kho 102, huyện Cao Phong.
Tặng 50 xuất quà cho học sinh là con bộ đội, gia đình chính sách, gia đình khó khăn vượt khó vươn lên học giỏi.
Chương trình ra quân Tết trồng cây năm nay tại tỉnh Sơn La đã thu hút đông đảo cán bộ.
Đảng viên và nhân dân trong tỉnh tham gia, dự kiến trồng hơn 10.000 cây các loại.
Giống cây được các địa phương lựa chọn là những cây đạt tiêu chuẩn.
Chủ yếu là các loại cây như sấu, lát, hoa ban, bơ, qua đó tiếp tục nâng cao nhận thức.
Về lợi ích của việc trồng cây gây rừng, góp phần tạo cảnh quan môi trường sinh thái.
Giảm thiểu ô nhiễm môi trường, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Để việc trồng cây phân tán hiệu quả cao nhất, Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La đã yêu cầu các đơn vị trồng đến đâu.
Được đến đó, không thực hiện theo hình thức phong trào, đồng thời sau mỗi đợt phát động.
Cần tổ chức nghiệm thu đánh giá tình hình sinh trưởng, phát triển của cây trồng.
Hỗ trợ nhân dân phụ trách từng cung đoạn đường giao thông, khu vực điểm trồng cây.
Từ khâu trồng đến khâu chăm sóc, bảo vệ cây đến khi trưởng thành.
Cùng với nhiều địa phương trong cả nước, tỉnh Quảng Ngãi cũng đã tổ chức lễ ra quân Tết trồng cây.
Đời đời nhớ ơn Bác Hồ với mục tiêu phủ xanh các tuyến đường khu kinh tế, khu công nghiệp trong năm 2014.
Tỉnh Quảng Ngãi sẽ thực hiện quy hoạch trồng mới cây xanh, công viên xanh cho 20 khu kinh tế, khu công nghiệp.
Chương trình phủ xanh này sẽ hỗ trợ các doanh nghiệp, nhà đầu tư có không gian xanh riêng.
Góp phần bảo vệ môi trường và phòng chống biến đổi khí hậu.
Tỉnh Quảng Ngãi hiện có trên 20 khu kinh tế, khu công nghiệp, cụm công nghiệp, làng nghề với 235 dự án đầu tư.
Phát triển công nghiệp và bảo vệ môi trường luôn là mục tiêu của tỉnh Quảng Ngãi hướng đến sự bền vững.
Ngay sau lễ phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ, các đơn vị doanh nghiệp đã ra quân trồng hàng trăm cây sao đen.
Dọc các tuyến đường khu công nghiệp Tịnh Phong, khu kinh tế Dung Quất.
Trong phần tiếp theo của chương trình, tại cuộc họp báo chính phủ thường kỳ tháng 1.
Bộ Công an cho biết, bộ này đã chủ động rà soát việc cấp biển 80 cho doanh nghiệp theo yêu cầu của Thủ tướng.
Tình trạng tranh cướp lộc trong các lễ hội đầu xuân.
Ngay từ những ngày đầu tháng 1 năm 2017, một số chính sách an sinh xã hội đã được ban hành và bắt đầu có hiệu lực.
Nhằm bảo đảm an sinh xã hội, đặc biệt là các nhóm yếu thế trong xã hội.
Các cấp các ngành đã triển khai thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư và chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Không bắn pháo hoa trong dịp Tết để dành kinh phí hỗ trợ cho người nghèo.
Đây là báo cáo của Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Tại cuộc họp báo chính phủ thường kỳ tháng 1 năm 2017 diễn ra vào hôm qua.
Tại cuộc họp, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã thông báo kết quả của phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 1 năm 2017.
Việc không bắn pháo hoa trong dịp Tết là một điểm mới trong chỉ đạo của Trung ương, được nhân dân ủng hộ.
Bởi việc này đã góp phần giảm tải các vụ tai nạn trong đêm 30 Tết và tiết kiệm được khoản kinh phí chăm lo cho người nghèo.
Trong những ngày Tết, vi phạm quy định an toàn giao thông diễn ra còn nhiều, số người chết còn cao.
Còn xảy ra tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, còn hiện tượng đua xe trái phép.
Tình trạng vi phạm trật tự an toàn xã hội do lạm dụng bia rượu còn xảy ra ở nhiều nơi.
Đặc biệt là ở khu vực ngoại ô và vùng nông thôn.
Việc thực hiện nếp sống văn minh tại các lễ hội, khu du lịch có nơi còn chưa nghiêm.
Thì ngày mùng 2, tức ngày hôm qua đấy, ở tại cái đền Gióng thì có những cái hiện tượng là cướp lộc.
Rồi chen lấn xô đẩy, thế rồi có những hành động phản cảm, hay nói khác là không tốt.
Có những hành động thiếu văn hóa.
Thì đồng chí Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Thì cũng đã có cái chỉ đạo chung và rút kinh nghiệm cho thành phố.
Thế và sáng nay thì Thủ tướng cũng nhắc nhở, yêu cầu Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Và các cơ quan, các địa phương tăng cường kiểm soát, giám sát.
Và chỉ đạo chặt chẽ cái việc mà tổ chức các lễ hội trong dịp đầu năm.
Tránh cái việc lặp lại như trường hợp của đền Thánh Gióng, Hà Nội.
Liên quan đến việc ngày 25 tháng 12, Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định xóa tư cách nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Nhiệm ký 2010-2015 đối với ông Vũ Huy Hoàng.
Về chế độ chính sách của ông Vũ Huy Hoàng, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Nội vụ và Bộ Công Thương nghiên cứu.
Xem xét đề xuất Thủ tướng Chính phủ quyết định.
Còn về việc cấp biển số 80A, 80B cho doanh nghiệp, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Vừa qua thì Thủ tướng cũng đã giao cho Bộ Công an để kiểm tra cái việc ở tại Thừa Thiên Huế.
Sử dụng xe biển xe 80A 80B.
Thì thực hiện vấn đề này thì hiện nay thì cái văn bản thì cũng chưa về Bộ Công an.
Nhưng Bộ Công an đã chủ động triển khai, đã giao cho đồng chí Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông.
Phối hợp với công an Thừa Thiên Huế cho rà soát về cái việc sử dụng các cái xe 80A, 80B.
Và căn cứ theo cái quy định thì cái việc xử lý sau này sẽ thông báo lại cho các nhà báo một cách cụ thể.
Tại cuộc họp, Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cũng cho biết ngay sau kỳ nghỉ Tết.
Thủ tướng Chính phủ đã có công điện để chấn chỉnh ngay các hoạt động làm ảnh hưởng đến sản xuất kinh doanh.
Bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Các tập đoàn, tổng công ty nhà nước đề cao trách nhiệm, nêu cao quyết tâm.
Phấn đấu ngay từ những ngày đầu năm mới, tổ chức thực hiện nghị quyết số 01 của Chính phủ.
Về những nhiệm vụ, giải pháp chỉ đạo, điều hành thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và dự toán ngân sách nhà nước năm 2017.
Trong không khí của ngày đầu xuân mới tại xã Hợp Thành, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Đồng bào các dân tộc Lào Cai đã tổ chức lễ hội xuống đồng và ra quân sản xuất đầu năm mới.
Cầu chúc cho một năm mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu, nhà nhà ấm no hạnh phúc.
Ngay từ sáng sớm, bà con nhân dân các thôn đã đem đến nhà văn hóa những mâm cỗ là sản vật.
Do chính bàn tay người dân làm ra với một lòng thành kính dâng lên báo công với thành hoàng làng.
Thành quả sau một năm lao động sản xuất và cầu cho một năm mới mùa màng bội thu.
Lễ hội xuống đồng hàng năm của đồng bào các dân tộc Lào Cai là dịp các già làng, trưởng bản.
Nam thanh nữ tú gặp mặt, tổ chức các cuộc thi đấu, trò chơi dân gian vui đón năm mới.
Qua đó phát huy và giữ gìn những giá trị bản sắc văn hóa dân tộc.
Tại buổi lễ, đại diện đồng bào các dân tộc Lào Cai đã xuống ruộng, cày những đường cày đầu tiên.
Báo hiệu một năm sản xuất mới và cầu mong gặp nhiều thuận lợi, mưa thuận gió hòa.
Thóc đầy bồ, lợn gà đầy chuồng, con người được bình an, mạnh khỏe.
Vào khoảng 17 h 30 phút ngày 3 tháng 2, trên địa bàn tỉnh Điện Biên đã xảy ra mưa lớn.
Kèm theo gió lốc tại khu vực phía Tây và Tây Bắc của tỉnh.
Gió lốc cùng với mưa đá có cường độ lớn, tuy chỉ kéo dài khoảng 15 phút.
Nhưng đã khiến một số nhà dân bị tốc mái, nhiều diện tích hoa màu và cây ăn quả bị thiệt hại.
Tại các huyện Mường Nhé, Nậm Bồ và thị xã Mường Lay, mưa đá với kích cỡ chỉ nhỏ như đầu ngón tay.
Nhưng cường độ rất lớn, khiến nhiều nơi băng đá phủ dày tới gần 10 cm.
Hiện tại vẫn chưa xác định được mức độ thiệt hại do hiện tượng thời tiết bất thường gây ra.
Toàn bộ các huyện Nậm Bồ, Mường Nhé đang bị mất điện, dự báo sẽ tiếp tục có thêm rông lốc lớn đổ xuống khu vực này.
Chuyển sang các thông tin văn hóa, hôm qua mùng 7 tháng Giêng năm Đinh Dậu.
Lễ hội đền mẫu Âu Cơ năm 2017 xã Hiền Lương, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ đã chính thức khai hội.
Huyền thoại Lạc Long Quân Âu Cơ sinh ra bọc trứng, nở thành 100 người con.
Nhằm tôn vinh nòi giống tiên rồng của dân tộc Việt Nam, mang đậm dấu ấn nhân văn sâu sắc.
Thể hiện bản lĩnh kiên cường, đoàn kết, tính đồng bào được lưu giữ đến tận ngày nay.
Trong hành trình đưa 50 người con lên thượng nguồn sông Hồng mở mang bờ cõi, tổ mẫu Âu Cơ đã dừng chân ở Hiền Lương.
Tại đây bà cho khai khẩn đất hoang, lập thôn ấp, dạy dân cấy lúa, trồng dâu, nuôi tằm, dệt vải, biến vùng đất hoang sơ thành trù phú.
Lễ hội đền Mẫu Âu Cơ là một trong những lễ hội lớn mở đầu cho nhiều hoạt động lễ hội đặc sắc trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Với nhiều hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể thao và các trò chơi dân gian mang đậm sắc thái văn hóa truyền thống của dân tộc Việt Nam.
Trước đó, ngày 6 Tết, người dân làng An Cư Đông, thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức lễ hội cầu ngư và đua thuyền truyền thống.
Lễ hội đua thuyền truyền thống làng An Cư Đông gồm có 3 giải, giải sụa, giải cầu mùa và giải chính thức.
Đây là cơ hội để các đội đua giao lưu, học hỏi và thể hiện sức mạnh tập thể của những vận động viên đua thuyền.
Đồng thời qua lễ hội để dân làng cầu mưa thuận gió hòa, vụ mùa bội thu.
Đến ngày mùng 6 Tết là chúng tôi sẽ có hội đua thuyền để mừng cho dân an vật phụ và nhớ lại ơn tổ tiên của ông bà chúng tôi đã tạo nên. Lễ hội đua thuyền gắn bó với người dân làng An Cư Đông từ nhiều đời nay và được tổ chức định kỳ vào ngày mùng 6 Tết hàng năm.
Việc duy trì lễ hội không những đáp ứng nhu cầu đời sống tinh thần của ngư dân.
Mà còn làm phong phú thêm các loại hình văn hóa cổ truyền của dân tộc, góp phần thu hút khách du lịch đến với Lăng Cô.

Cho mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu. Cùng với người dân làng chài, lễ hội còn thu hút rất đông du khách trong nước và quốc tế tham gia.
Góp phần quảng bá, thu hút khách du lịch trong dịp đầu năm mới.
Ngoài lễ hội đua thuyền ở làng An Cư Đông, thị trấn Lăng Cô, cũng trong ngày mùng 6 Tết.
Nhiều địa phương trên địa bàn huyện Phú Lộc cũng đã tổ chức một số hoạt động lễ hội vui xuân đầu năm mới.
Còn tại tỉnh Phú Yên, hàng năm cứ vào mùng 7 tháng Giêng âm lịch.
Tại vùng hạ lưu sông Đà Rằng đổ ra cửa biển Đà Diễn thuộc thành phố Tuy Hòa.
Tưng bừng diễn ra hội đua thuyền rồng truyền thống của người dân vùng sông nước.
Đây là một trong những hoạt động thể thao văn hóa lớn.
Chào mừng kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng và mừng Xuân Đinh Dậu.
Hội đua thuyền rồng sông Đà Rằng là ngày hội vui xuân lành mạnh.
Món ăn tinh thần không thể thiếu của cư dân vùng sông nước.
Thể hiện nét văn hóa đặc trưng vùng ven sông, ven biển Phú Yên.
Các phần thi trong lễ hội được người dân xem sẽ là điểm lành.
Cầu mong mưa thuận gió hòa, đem đến một mùa bắt hải sản bội thu trong năm mới.
Còn đối với những thuyền đua thắng cuộc thì việc làm ăn trong năm sẽ phát đạt và gặp nhiều may mắn hơn.
Lễ hội đua thuyền còn là nơi tập luyện, thử thách sự dẻo dai.
Rèn luyện ý chí, kích thích ngư dân bám sông, vươn khơi bám biển làm ăn.
Bảo vệ chủ quyền, xây dựng quê hương đất nước ngày càng giàu đẹp.
Vài năm trở lại đây, một số lễ hội được nhiều người quan tâm hơn bởi những yếu tố bị cho là phản cảm, bạo lực.
Ngay từ những ngày đầu xuân Đinh Dậu, như Bộ trưởng Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Đã đề cập trong cuộc họp báo chính phủ thường kỳ ngày hôm qua.
Mà trong chương trình Thời sự sáng nay đã phát cách đây ít phút.
Dù chưa xảy ra đánh nhau nhưng tình trạng xô đẩy dẫm đạp.
Chen nhau cướp lộc tại một số lễ hội vẫn tái diễn.
Nhiều người lao vào cướp lộc tượng trưng cho gậy thánh gióng trong lễ hội gióng đền Sóc Hà Nội.
Với mong muốn một năm mới thành công, làm ăn phát đạt.
Ngay trong ngày khai hội, tại lễ hội Chùa Hương cũng đã xảy ra tình trạng tranh cướp lộc.
Đây là hiện tượng khó có thể chấp nhận tại nơi cửa Phật.
Cũng đạt được mục đích của mình. Cướp lộc ở một cái vị trí, một cái địa điểm được coi là rất là tôn nghiêm, thánh thiện.
Người ta đến đấy để người ta tìm lại cái đạo đức mà trong cái quá trình cuộc sống xô bồ.
Thế đến đây để người ta muốn soi lại mình, để cho cái tâm của mình nó lắng đọng.
Để mình được thư thái về mặt tâm hồn.
Mà lại dẫn đến một cái chuyện cũng có thể nói là chen lấn xô đẩy.
Hay một câu chuyện khác nó là bạo lực để cướp.
Tức là những cái ham hố thì rõ ràng là không nên và rõ ràng cần phải được lên án. Tình trạng hỗn loạn trong các nghi thức cướp lộc của người Việt diễn ra từ rất lâu.
Và được bàn tới nhiều năm qua.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã có nhiều biện pháp để chấn chỉnh.
Nhưng tình trạng này khó có thể giải quyết rứt điểm.
Thì xảy ra thì nó không phải là dài.
Thời lượng chỉ một vài phút mà chúng tôi cho đây là.
Nhân dân ngưỡng mộ cửa tâm linh của nhà Trần, có xin một chút lộc.

Thì cái việc là mang vác những cái vũ khí có thể gây sát thương, gậy gộc.
Hoặc là các cái dụng cụ dao kiếm khác chẳng hạn thì nó rất là dễ xảy ra cái mất an toàn trong lễ hội.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia văn hóa.
Lộc có được là do nhân duyên, không phải đi giành giật mà có.
Những hành động cướp giật tranh giành thể hiện sự thiếu hiểu biết của nhiều người.
Cái mục đích của lễ hội thì chúng ta biết rồi, nó rất là nhân văn.
Ở cái chỗ là chúng ta để đến lễ hội để tưởng nhớ.
Cái công ơn của các cái bậc tiền bối.
Những cái đóng góp để tri ân những cái đóng góp của họ và nếu có.
Và cầu xin thì cũng là phải cầu xin cho quốc thái dân an.
Cầu xin cho mưa thuận gió hòa và cầu xin trong cái cầu xin cho tất cả những cái chung đấy.
Thì có cái cầu xin cho gia đình mình, cho bản thân mình.
Nhưng không phải là để tranh cướp lộc và không phải là cướp cho bằng được như thế.
Thì cái ứng xử đấy là cái ứng xử về văn hóa.
Cái hai nữa là công tác tuyên truyền.
Đấy là nguyên nhân là cái công tác tuyên truyền chúng ta cũng chưa làm tốt.
Để cho người ta hiểu được về cái mục đích, về cái ý nghĩa, về cái giá trị của lễ hội.
Lễ hội để người ta cái ứng xử một cách nó phù hợp.
Thói ích kỷ tranh giành của mỗi cá nhân kèm theo tâm lý a dua trong đám đông.
Đã ảnh hưởng mạnh mẽ tới cả hành vi tín ngưỡng của một bộ phận người tham gia lễ hội.
Những tình trạng này chỉ có thể chấm dứt khi mỗi người tham gia tự nâng cao ý thức, có ứng xử văn minh hơn.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phần tin quốc tế.
Mỹ, Nhật Bản tái khẳng định mối quan hệ đồng minh.
Sau khi kết thúc chuyến thăm Hàn Quốc, hôm qua Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Jim Mattis.
Cũng có cuộc hội đàm với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Tại đây hai bên đã tái khẳng định mối quan hệ đồng minh vững chắc, đặc biệt là trong lĩnh vực quốc phòng.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Jim Mattis tái khẳng định cam kết của Washington đối với Tokyo.
Về thỏa thuận quốc phòng song phương, cùng với lập trường của Mỹ về mối quan hệ đồng minh lâu năm đối với Nhật Bản.
Đáp lại, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe cho biết ông cùng với Tổng thống Trump.
Có thể sẽ chứng minh được liên minh vững chắc hơn giữa hai nước.
Dự kiến, Thủ tướng Abe sẽ có cuộc gặp với Tổng thống Trump vào ngày 10 tháng 2 tới tại thủ đô Washington của Mỹ.
Chính phủ của Tổng thống Mỹ Donald Trump đang cân nhắc áp đặt các biện pháp trừng phạt mới nhằm vào Iran.
Đây là bước đi cụ thể đầu tiên cho thấy lập trường cứng rắn hơn của chính phủ mới của Mỹ.
Các biện pháp trừng phạt mới sẽ nhằm vào các cá nhân và thực thể có liên quan đến chương trình thử tên lửa của Iran.
Cụ thể, 8 thực thể bị cáo buộc có các hành vi liên quan tới khủng bố.
Và khoảng 17 thực thể liên quan tới chương trình tên lửa đạn đạo sẽ bị đưa vào danh sách trừng phạt theo quyền hành pháp của Tổng thống.
Tuy nhiên, các biện pháp trừng phạt mới sẽ không vi phạm thỏa thuận hạt nhân mà nước này cùng với các cường quốc đạt được hồi năm 2015.
Theo giới phân tích, Mỹ muốn thể hiện lập trường.
Kiên quyết hơn đối với Tehran sau khi nước này tiến hành vụ phóng thử tên lửa đạn đạo hôm ngày 29 tháng 1.
Tuy nhiên, động thái này của Washington chỉ mang tính biểu tượng nhiều hơn là thực chất.
Bộ Ngoại giao Nga hôm qua đã cáo buộc lực lượng vũ trang Ukraine vi phạm Công ước Geneva khi tiến hành bắn phá vào khu vực dân cư ở Donbass.
Và sử dụng vũ khí bị cấm trong các điều khoản của thỏa thuận hòa bình Minsk.
Theo người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova, hành.
Bắn pháo hạng nặng vào khu vực dân cư ở Donbass là không thể chấp nhận được, vi phạm nghiêm trọng Công ước Geneva năm 1949 về bảo vệ dân thường trong thời chiến.
Bộ Ngoại giao Nga đưa ra lời tuyên bố trên sau khi giao tranh bùng phát nhiều ngày qua tại khu vực Donbass.
Trong đó các bên đều cáo buộc và tấn công lẫn nhau, khiến hàng trăm người thương vong, trong đó có cả dân thường.
Trong khi đó, cảnh sát Israel hôm qua đã buộc những người theo phe cực hữu cuối cùng rời khỏi một giáo đường tại khu Amona ở bờ.

Hoàn tất công tác sơ tán khỏi các nhà định cư mà chính quyền Israel cho là trái phép tại khu vực này.
Hàng chục người Israel cực hữu đã dựng rào chắn, cố thủ bên trong giáo đường, bất chấp cảnh sát kêu gọi họ tự nguyện rời đi.
Cảnh sát đã mất nhiều giờ mới xâm nhập được vào giáo đường này để giải tán nhóm người này.
Đây là chiến dịch di rời khoảng 200 đến 300 người định cư khỏi khu Amona bắt đầu từ ngày 1 tháng 2 theo phán quyết của Tòa án tối cao Israel.
Trước đó, quân đội đã ra lệnh cho người định cư Do Thái di rời trong vòng 48 giờ.
Tuy nhiên, hàng trăm người tổ chức biểu tình nhằm phản đối phán quyết trên, họ đốt lốp xe và ném đá vào cảnh sát.
Ít nhất 8 cảnh sát đã bị thương trong vụ đụng độ ngày 2 tháng 2 và 14 người biểu tình quá khích đã bị bắt giữ.
Sau khi báo chí Pháp công khai việc vợ của ông nhận lương cho một công việc không có thật trong suốt nhiều năm.
hiện tại tỷ lệ ủng hộ của pháp đã tăng
Ủng hộ ông Fillon đã tụt xuống sau khi ứng cử viên cánh hữu Le Pen và ứng cử viên trung dung Emmanuel Macron.
Một số thành viên của phe trung hữu đã công khai kế hoạch thay thế ông Fillon.
Hồi tuần trước, báo chí Pháp đã cáo buộc bà Penelope Fillon nhận hàng trăm triệu euro cho cương vị trợ lý nghị sĩ.
Và cộng tác viên cho một tạp chí văn học, trong khi thực tế bà không làm việc này.
Ngoài ra, hai người con của ông Fillon cũng được cho là đã nhận hơn 84.000 euro với tư cách trợ lý nghị sĩ, trong khi họ còn là sinh viên.
Những cáo buộc trên đang hủy hoại danh tiếng của ông Fillon.
Người vốn được đánh giá cao trước đó trong chiến dịch tranh cử vì tư tưởng cải cách triệt để nền kinh tế của Pháp.
Trong đó có việc cắt giảm 50.000 công chức nhà nước để tiết kiệm ngân sách của quốc gia.
Chuyển sang một thông tin kinh tế đáng chú ý.
Hôm qua, Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc quyết định tăng lãi suất ngắn hạn trong ngày làm việc đầu tiên sau kỳ nghỉ dài Tết Nguyên đán 2015.
Đây là tín hiệu cho thấy sự thắt chặt chính sách tiền tệ của nước này.
trong bối cảnh kinh tế đánh giá cao
Trung Quốc có dấu hiệu đang dần ổn định.
Cụ thể, PBOC đã tăng lãi suất đối với các thỏa thuận bán và mua lại cổ phiếu đảo ngược thời hạn 7 ngày.
Từ 2,25% lên 2,35%, lãi suất qua đêm đối với các khoản vay ngắn hạn.
Thuộc cơ chế cho vay thường trực từ 2,75% lên 3,1.
Động thái trên được cho là nhằm ngăn chặn dòng vốn chảy ra và những rủi ro đối với hệ thống tài chính trong nước.
Bên cạnh đó, việc thắt chặt lãi suất cho thấy Trung Quốc cố gắng giữ đà tăng trưởng kinh tế.
Không giảm tốc trở lại.
Hồi cuối tháng 1 vừa qua, PBOC đã tăng lãi suất của cơ chế cho vay trung hạn.
Lần đầu tiên kể từ khi đưa ra công cụ thanh toán này vào năm 2009.
Đây cũng là lần đầu tiên PBOC tăng lãi suất kể từ tháng 7.

vì vậy đối với chính quyền của chúng ta

hãy kể lại
trong những lần đầu tiên
công chí đã tăng lãi suất tài chính trong nước về ba năm lên ba năm